Dịp Trung thu đang tới gần, việc buôn lậu các mặt hàng trung thu lại càng diễn ra phức tạp hơn.
Vừa qua, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Yên Bái đã phát hiện và tiêu hủy một lượng lớn đồ chơi trẻ em.
Được nhập lậu từ biên giới phía Bắc đi qua địa phận tỉnh.
Theo đó, lực lượng chức năng phát hiện một ô tô tải vận chuyển một lượng lớn đồ chơi trẻ em.
Từ biên giới phía Bắc lưu thông trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai qua địa bàn tỉnh Yên Bái.
Tiến hành kiểm đếm được 42 mặt hàng bao gồm các loại xe điện, xe trượt, xe lắc, xe đẩy, thú nhún, súng điện, đồ chơi bạo lực.
Ngoài ra còn hơn 12 gói giấy vệ sinh nhập lậu, tổng trị giá số hàng hơn 200 triệu đồng.
Cơ quan chức năng cho biết số hàng này được 6 chủ hàng ở thành phố Hà Nội, Yên Bái, Lào Cai.
Thuê ô tô vận chuyển để tiêu thụ trong dịp Tết Trung thu năm hai nghìn hai mươi.
Cũng trong thời gian này, Cục Quản lý Thị trường tỉnh cũng phát hiện và tịch thu một số mặt hàng thuốc lá điếu.
Mang nhãn hiệu nước ngoài, bánh trung thu lương khô không rõ nguồn gốc xuất xứ, có biểu hiện quá hạn sử dụng, mốc ẩm.
Lực lượng chức năng đã tổ chức tiêu hủy tất cả số hàng trên theo quy định của pháp luật.